Mỗi mùa thi đến, hình ảnh các chiến sĩ áo xanh tình nguyện tại thành phố Hồ Chí Minh lại túc trực trên các tuyến đường trước cổng trường thi.
Thực hiện nhiều hoạt động ý nghĩa đã để lại nhiều ấn tượng đẹp cho thí sinh và phụ huynh.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Trưng Vương, thành phố Hồ Chí Minh, từ 6 giờ 30 sáng, gần 20 tình nguyện viên đã có mặt tại đây.
Không ngại nắng nóng oi bức, các tình nguyện viên luôn nhiệt tình hướng dẫn, hỗ trợ các thí sinh và người nhà thí sinh tại điểm thi này.
Năm ngoái em cũng là một người đi thi á, xong em gặp mấy anh chị và lúc đấy em rất là lo.
Nhưng mà nhờ có các anh chị cổ vũ và động viên nên là tinh thần em đã tốt hơn rất là nhiều.
Nên là em mong là năm nay em cũng sẽ tiếp bước mấy anh chị, sẽ trở thành những con người động viên cho các em 2002 để hoàn thành thật tốt bài thi hôm nay.
Em mong muốn là được hỗ trợ và giúp đỡ cho các bạn thí sinh có thể thực hiện tốt cái kỳ thi quan trọng của mình.
Kỳ thi năm nay diễn ra trong tình hình dịch Covid-19, thế nhưng chương trình tiếp sức mùa thi đã thu hút được hơn 5.000.
Lượt sinh viên tham gia. Đồng thời, chương trình có nhiều thay đổi linh hoạt như thành lập đội phản ứng nhanh.
Đội hỗ trợ y tế thường trực tại các điểm thi, sẵn sàng hỗ trợ khi cần thiết.
Việc làm của các tình nguyện viên phần nào giúp thí sinh và người nhà thí sinh an tâm hơn trong kỳ thi.
Tình nguyện viên đây rất là tốt, rất là chu đáo với lại tất cả những người đưa đón cũng như là các học sinh.
Mình chứng kiến ở đây từ sáng đến giờ mà.
Những chai nước, những cây viết hay những lời động viên dành cho các thí sinh, đó là những món quà tinh thần.
Và cũng là cả tấm lòng, nhiệt huyết của các tình nguyện viên góp phần giúp các thí sinh vững tâm làm bài tốt hơn.